Thưa quý vị, số lượng nhà đầu tư mới đang liên tục tăng nhanh trên thị trường chứng khoán.
Các hãng hàng không đang tiếp tục bán ra hơn 400.000 vé Tết.
Đáng chú ý, giới phân tích dự báo đồng đô la Mỹ đang đứng trước nguy cơ tiếp tục trượt giá sâu trong năm tới.
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu với các tin tức thị trường.

Nhập khẩu đông lạnh vẫn tăng mạnh. Giá lợn hơi tại miền Bắc tiếp tục tăng ở nhiều tỉnh thành, trong khoảng từ 67.000 đến 72.000 đồng một kg. Giá lợn hơi tại miền Trung Tây Nguyên có nơi tăng tới 3.000 đồng một kg. Thương lái thu mua trong khoảng từ 68.000 đến 71.000 đồng một kg. Giá lợn hơi tại miền Nam tăng giảm trái chiều, giao dịch trong khoảng từ 68.000 đến 71.000 đồng một kg.
Nhiều công ty chứng khoán miễn phí giao dịch áp dụng lãi suất vay margin chỉ 6,8% một năm mà không kèm theo bất kỳ điều kiện nào.
Việc mở tài khoản đã được đơn giản hóa cùng với mức sinh lời hấp dẫn đã thu hút các nhà đầu tư mới gia nhập thị trường.
Trong khi kênh đầu tư chứng khoán thăng hoa thì những kênh đầu tư khác như tiết kiệm, vàng, ngoại tệ hay bất động sản lại gặp khó.
Vì thế dòng tiền đầu tư đang đổ về thị trường chứng khoán ngày một nhiều.
Thu hút sự tham gia của các nhà đầu tư mới, nhà đầu tư F trong thời gian qua.
Chỉ tính riêng trong tháng 11, nhà đầu tư cá nhân đã mở mới 41.080 tài khoản, tăng 4.734 tài khoản so với tháng 10.
từ ngày hai mươi bảy tháng một đến hai mươi sáu tháng hai tức từ ngày mười năm tháng chạp đến ngày mười năm tháng riêng
Vietnam Airlines, Pacific Airlines và Vasco sẽ tăng thêm hơn 414.000 chỗ, tương đương hơn 2.100 chuyến bay phục vụ Tết Nguyên đán.
Vietnam Airlines bán ra 2,4 triệu chỗ, tương đương gần 12 chuyến bay.
Vietjet Air mở bán tới 1,5 triệu vé Tết.
Bamboo Airways cũng mở bán 1,2 đến 1,5 triệu vé máy bay Tết.
Các hãng đều khuyến cáo hành khách mua vé sớm để có giá rẻ.
Tuy nhiên, ngay khi mở bán, các đại lý đã đặt hết vé, khiến giá vé tăng chạm trần.
Trên thị trường đã xuất hiện vé giả.
Thị trường vàng thế giới đã trải qua 3 tuần giao dịch của tháng 12 với những biến động mạnh.
Cả giá vàng trong nước và thế giới cùng tăng mạnh rồi lại đảo chiều giảm.
Vàng đang bước vào thời điểm giao dịch tích cực nhất là từ giữa tháng 12 đến ngày lễ tình nhân năm sau, ngày 14 tháng 2.
Dòng tiền bắt đáy của nhà đầu tư mới là nguyên nhân giúp giá vàng thế giới tăng lên mức 1.872 usd một ounce.
Tuy nhiên, xu hướng bán tháo của nhà đầu tư cũ gia tăng đã khiến giá vàng không thể giữ đà tăng.
Giá vàng thế giới cũng tác động lên giá vàng trong nước, giữ giá vàng bán ra phổ biến ở mức trên 55 triệu đồng một lượng.
Giá thuê nhà mặt phố ở nhiều quận trung tâm hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh có xu hướng giảm mạnh so với năm trước.
Nhiều nơi, chủ nhà chấp nhận đại hạ giá.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, giá thuê nhà mặt phố tại quận 1 giảm 18% theo năm.
Mức độ quan tâm giảm mạnh đến 35%.
Tại Hà Nội, với mức độ quan tâm giảm 28%, giá thuê nhà phố trung bình tại các quận Đống Đa, Hai Bà Trưng, Cầu Giấy, Thanh Xuân.
Cũng giảm từ 7 đến 9% trong năm 2022.
Đặc biệt, giá thuê tại quận Hà Đông giảm tới 15% so với năm trước.
Theo Sở Tư pháp Tp Hcm, đã có nhiều trường hợp người đứng tên trên giấy tờ đăng ký xe máy làm hợp đồng mua bán.
Không có giấy tờ chứng minh quyền sở hữu riêng và bị lập biên bản vi phạm hành chính.
Do đó, cần có hướng dẫn cụ thể.
Từ những bất cập khi bán xe máy cũ, căn cứ quy định của Luật Hôn nhân và Gia đình năm 2013.
Sở Tư pháp tp hcm đã yêu cầu thực hiện đúng quy định pháp luật trong việc công chứng hợp đồng mua bán xe.
Theo Sở Tư pháp tp hcm, hợp đồng mua bán xe máy cũ đều phải có giấy chứng nhận độc thân.
Hoặc phải có sự đồng ý của vợ hoặc chồng.
Tỷ giá đồng đô la Mỹ đang ở ngưỡng thấp nhất gần 3 năm qua trong bối cảnh các nhà đầu tư rót tiền trở lại.
Vào những tài sản có độ rủi ro cao hơn.
Giới phân tích dự báo xu hướng mất giá của đồng đô la Mỹ sẽ tiếp tục trong năm 2022.
Chỉ số đô la Index có lúc trượt dưới 90,7 điểm trong tháng 12 năm 2020, thấp nhất kể từ năm 2009.
Nếu tính từ đầu năm, đô la Index hiện giảm 6%.
Còn nếu tính từ mức đỉnh 102 điểm thiết lập hồi tháng 3, chỉ số này đã giảm 11%.
Khi một loạt vaccine ngừa COVID-19 cho kết quả thử nghiệm khả quan.
Chứng khoán và các tài sản đầu tư tăng giá.
Thì đô la Mỹ lại trượt giá nhanh so với các đồng tiền mạnh trên thế giới.
Cùng với chính sách tiền tệ lỏng lẻo của Fed để vực dậy nền kinh tế.
Đô la Mỹ sẽ tăng phát mạnh và sẽ tiếp tục mất giá vào năm 2021.
Trong nước, đồng đô la Mỹ được Ngân hàng Nhà nước điều tiết tỷ giá tương đối ổn định.
hãy đón xem nhịp sống kinh tế phát sóng lúc hai mươi h mười năm các ngày trong tuần
Từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân với những tin tức kinh tế thị trường.